Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp Việt Nam cùng Cơ quan Phát triển Nguồn Nhân lực Hàn Quốc.
Tiến hành ký kết thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực đánh giá và cấp chứng chỉ kỹ năng nghề quốc gia ở Việt Nam.
Trước thách thức của cách mạng công nghiệp bốn.
Thỏa thuận hợp tác này là cơ sở tin cậy để hai bên tiếp tục phối hợp xây dựng kế hoạch hành động cụ thể.
Nhằm sớm thiết lập hệ thống quản lý thông tin hoạt động đánh giá, cấp chứng chỉ kỹ năng nghề quốc gia ở Việt Nam.
Hệ thống hình thành sẽ giúp tăng cường việc quản lý, thống kê thực trạng chất lượng nguồn nhân lực, đánh giá, dự báo kỹ năng.
Trên cơ sở đó để hoạch định, xây dựng chính sách đào tạo, phát triển nguồn nhân lực và những lĩnh vực liên quan khác.
Chương trình hợp tác này sẽ tạo sự đột phá mới trong việc phát triển nâng tầm kỹ năng người lao động Việt trong thời kỳ mới.
Đồng thời tạo cơ sở vững chắc trong việc chuẩn hóa chất lượng lao động Việt Nam.
Thúc đẩy phát triển, tăng trưởng kinh tế xã hội của Việt Nam trong thời gian tới.